Khi giá xăng, dầu, điện, ga tăng cao thì doanh nghiệp là đối tượng đầu tiên bị tác động, bởi chi phí này chiếm 10 20% giá thành của sản phẩm.
Kéo theo đó, doanh nghiệp phải tăng ít nhất từ 5 đến 10% giá bán hàng.
Việc tìm giải pháp để doanh nghiệp vừa và nhỏ tại thành phố Hồ Chí Minh trụ vững trong bão giá là một thách thức không nhỏ, nhất là trong thời kỳ hội nhập như hiện nay.
Chuyên sản xuất các sản phẩm gia dụng, nội ngoại thất, inox và nhựa, doanh nghiệp này đang nỗ lực giảm chi phí trung gian và xây dựng thương hiệu bằng cách tổ chức đội ngũ 120 xe tải đưa hàng trực tiếp đến các điểm bán.
Vì thế mỗi tháng, riêng chi phí vận chuyển đã là một con số không hề nhỏ và càng trở thành một vấn đề lớn khi xăng dầu liên tiếp tăng giá.
Chưa kể, nhiều đầu vào khác cũng theo đó mà tăng, đẩy doanh nghiệp vào lao đao.
Thật sự là rất là áp lực. Tuy nhiên không thể là chúng tôi tăng giá.
Khi tăng giá điện là chúng tôi tăng giá được, mà chúng tôi thấy rằng là cũng phải giữ cái chất lượng.
Điện, xăng tăng, kéo theo tất cả các yếu tố liên quan đến sản xuất đều tăng.
Nhưng doanh nghiệp không thể ngay lập tức tăng giá bán sản phẩm bởi nó đã được niêm yết từ đầu năm và theo các hợp đồng đã ký kết.
Để trụ vững trong bão giá, nhiều doanh nghiệp chọn cách cắt giảm nguyên vật liệu đầu vào.
Để mà giảm cái chi phí trên mỗi cái đầu cái đơn vị sản phẩm thì chúng tôi phải tăng sản lượng.
Cái thứ hai là chúng tôi chủ trương.
Đa dạng hóa sản phẩm để mà chia bớt cái san sẻ cái chi phí này lên trên các cái dòng sản phẩm của mình.
Bên cạnh đó thì chúng tôi còn phải là chủ trương tiết kiệm.
Khi nguyên vật liệu đầu vào tăng sẽ tác động đến sự vận hành của cả hệ thống.
Buộc doanh nghiệp phải bằng mọi cách để tồn tại hoặc bị xóa sổ.
Do đó, nhà nước cần tính toán lộ trình tăng xăng, dầu, điện cho phù hợp, tránh tình trạng ăn theo để hệ lụy đến doanh nghiệp.
Giả sử người ta muốn giảm chi phí xuống mà ta nguyên vật liệu ta giảm.
Không được, đầu ra ta tăng không được, ta nhè vào cái người lao động ta giảm để tăng năng suất lao động lên.
Những cái mà nhà nước đang nắm cái thế độc quyền giao cho các doanh nghiệp độc quyền.
Thì không nên để ông muốn tăng lúc nào cũng tăng, mà phải có một sự điều chỉnh phù hợp.
Hiện nay nhà nước đang điều hành giá cả theo cơ chế thị trường.
Nên doanh nghiệp một khi đã tham gia vào cuộc chơi thì phải nắm rõ luật và phải chấp nhận những rủi ro từ biến động giá.
Do đó, cạnh tranh khốc liệt trong báo giá để tồn tại luôn là một thách thức.
Nhưng cũng là động lực để các doanh nghiệp phát triển.
Nhất là khi sản xuất phải hướng ra quốc tế khi thị trường trong nước đã bão hòa.